Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang vừa tiếp nhận 4 bệnh nhi bị ngộ độc do ăn thịt cóc.
Trong 4 bệnh nhi nhập viện có một trường hợp tiên lượng là ca rất nặng nên đã được chuyển tuyến về Bệnh viện Nhi Trung ương để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Người nhà các bệnh nhi cho biết bốn cháu nhỏ trong khi chơi đã bắt cóc rồi nướng để ăn.
Sau khi ăn khoảng 1 tiếng thì các cháu bị nôn nhiều, gia đình phát hiện nên đã đưa đi cấp cứu.
Khi nhập viện, bệnh nhi nặng nhất là cháu Bàn Văn Hoàng trong tình trạng nôn nhiều, lơ mơ, nhịp tim chậm, phổi thông khí kém.
Tiên lượng đây là ca rất nặng nên bác sĩ đã cho chuyển tuyến về Bệnh viện Nhi Trung ương để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Cháu Bàn Đức Cường bị nôn nhiều ra dịch nâu đen nên đã được chỉ định truyền dịch và bơm rửa dạ dày.
Ngộ độc độc tố từ cóc tùy từng mức độ có thể gây ra ảo giác, co giật, ngừng thở, ngừng tim nếu không được cấp cứu kịp thời.